hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về đẩy mạnh phát triển du lịch, phấn đấu đến năm 2020, du lịch Cần Thơ cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, khẳng định thương hiệu, phát triển bền vững, phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại, có trọng tâm, trọng điểm, phát triển theo chiều sâu, đảm bảo chất lượng và hiệu quả.
Theo đó, chỉ tiêu cụ thể từ năm 2016 đến năm 2020, du lịch thành phố đón khoảng 32 triệu lượt khách tham quan.
Tăng bình quân 10% một năm.
Tổng doanh thu đạt trên 12.100 tỷ đồng.
Tăng bình quân 16% một năm.
Trong đó, tăng cường công tác quản lý về du lịch, đảm bảo an ninh, an toàn trong hoạt động du lịch, góp phần quan trọng trong cơ cấu khu vực dịch vụ và tăng trưởng của thành phố.
Phát triển du lịch theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại, có trọng tâm, xứng tầm đô thị trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phủ đã.
Có cái chủ trương rất là rõ, xây dựng và phát triển du lịch trở thành cái ngành kinh tế mũi nhọn ở một số địa phương có thế mạnh về du lịch.
Và đối Cần Thơ đó là trung tâm của cái vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Xem như là điểm đến hấp dẫn của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Để phát triển mạnh mẽ hơn nữa ngành du lịch.
Cần Thơ đã đề ra những chiến lược phát triển du lịch cụ thể trong những năm tiếp theo.
Để phát triển mạnh mẽ hơn nữa ngành du lịch.
Thời gian qua, ngành chức năng của thành phố Cần Thơ đã đi khảo sát một số điểm du lịch.
Và di tích lịch sử, văn hóa trên địa bàn.
Nhằm đánh giá cụ thể hơn thực trạng du lịch của địa phương mình.
Trên cơ sở đánh giá sau đợt khảo sát.
Thành phố Cần Thơ đã có kế hoạch chấn chỉnh, phát huy thế mạnh của từng loại hình du lịch.
Nhằm thu hút và tạo ấn tượng tốt đẹp hơn đối với bạn bè và du khách về vùng đất và con người Cần Thơ.
Mục tiêu thành phố Cần Thơ xác định sẽ tập trung vào các lĩnh vực.
Để phát triển một ngành du lịch bền vững như.
Đầu tư về nhân lực, hạ tầng phát triển du lịch.
Đặc biệt là hạ tầng giao thông, bến bãi đổ xe và đưa đón khách.
Vệ sinh, cảnh quan môi trường trên tuyến và tại điểm du lịch.
Đầu tư để tạo sự thu hút hấp dẫn cho từng điểm du lịch di tích.
Công tác quảng bá cần được chú trọng nhiều hơn.
Cùng với điều kiện thuận lợi sẵn có của tự nhiên.
Địa hình tương đối bằng phẳng.
Có hệ thống sông ngòi chằng chịt với những tuyến sông, kênh rạch bao quanh các vườn cây ăn trái.
Và tuyến lộ vòng cung lịch sử.
Là một trong những yếu tố thuận lợi cho phát triển du lịch sinh thái.
Nên thành phố Cần Thơ cũng đã tập trung vào khai thác loại hình du lịch này.
Thời gian qua, huyện Phong Điền đã hoàn thành quy hoạch chung.
Và đang từng bước hoàn thành việc xây dựng kết cấu hạ tầng.
Các dự án tạo điểm nhấn cho diện mạo và vẻ mỹ quan đô thị.
Hướng tới xây dựng và phát triển thành đô thị sinh thái.
Một số dự án đã hoàn thành như.
Trung tâm thương mại quyện.
Bờ kè và công viên dọc nhánh sông Cần Thơ.
Phục vụ cho nhu cầu tham quan, thư giãn, ngắm chợ nổi Phong Điền.
Hiện nay, toàn quyện có hơn 300 lao động.
Đang được sử dụng cho hoạt động du lịch tại huyện.
Đây là cơ hội tạo việc làm và tăng thu nhập cho người dân tại địa phương.
Cái giải pháp thứ nhất là nâng cao nhận thức.
Cho là các cấp, các ngành và trong nhân dân.
Về là mục đích, ý nghĩa và.
Tầm quan trọng của công tác du lịch.
Để là mọi người, mọi nhà cùng là hưởng ứng.
Cùng tham gia, cùng làm là cái công tác du lịch.
Cái là thứ hai đó là chúng tôi sẽ nâng cao.
Chất lượng của các cái sản phẩm du lịch.
Làm cho cái chất lượng, làm cho là các cái sản phẩm của du lịch đó.
Đảm bảo là cái tính an toàn, thân thiện và chất lượng.
Cái là giải pháp thứ ba đó là chúng tôi là sẽ hỗ trợ.
Giúp đỡ tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp du lịch.
Vượt qua những cái khó khăn trở ngại trong cái giai đoạn hiện nay.
Chúng tôi rất là hoan nghênh cái tinh thần.
Mà nhân dân đã góp phần vào cái phát triển du lịch.
Cũng như là tự phát triển cái đời sống của mình.
Trên cái cơ sở xây dựng những cơ sở.

Đối với chính quyền địa phương đó.
Chúng tôi tạo mọi điều kiện về là thủ tục.
Cũng như là tạo mọi điều kiện về là khách lưu trú.
Rồi là các cái mối quan hệ, các cái điểm giao lưu.
Để mà thúc đẩy là cho cái sự phát triển.
Nói chung đó là kinh tế của hộ gia đình.
Gắn với cái sự phát triển du lịch.
Quan điểm chúng tôi đó là làm thế nào đó.
Mọi người, mọi nhà đều tham gia vào sự phát triển du lịch.
Vừa phát triển kinh tế đời sống.

Vừa xây dựng cái cuộc sống mới của mình.
Và đồng thời là góp phần để mà chúng ta thực hiện cái mục tiêu.
Như là chính phủ đã chỉ đạo là phát triển du lịch.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước chúng ta.
Định hướng phát triển ngành du lịch.
Thành phố Cần Thơ đến năm
Du lịch là một ngành kinh tế mang tính tổng hợp.
Và việc phát triển ngành kinh tế này.
Không thể thiếu được trong cơ cấu phát triển của thành phố.
Với vị trí trung tâm đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Cần Thơ có nhiều tiềm năng.
Để phát triển du lịch thành ngành kinh tế chính.
Góp phần đưa kinh tế phát triển.
Mở rộng quan hệ giao lưu kinh tế văn hóa với bên ngoài.
Và để cho du lịch là một nhu cầu không thể thiếu được.
Trong cơ cấu phát triển của thành phố.
Và ngày càng là một món ăn tinh thần hấp dẫn đối với mọi người.